Thông tin về vụ giải cứu cháu bé bị rơi xuống lòng cọc bê tông ở Đồng Tháp.
Đến nay thì lực lượng thi công cứu hộ vẫn đang tích cực khẩn trương công tác giải cứu.
Tất cả phương tiện, thiết bị, nhân lực được huy động tối đa cho công tác cứu hộ.
Trong buổi sáng và trưa nay, lực lượng thi công cứu hộ đã tạm dừng phương pháp khoan xoáy nước.
Tiếp tục tiến hành khoan guồng xoắn và đang thực hiện ở độ sâu đáy cọc bê tông khoảng 34 mét.
Do điều kiện địa chất phức tạp nên công tác cứu nạn cứu hộ gặp nhiều khó khăn.
Dự kiến sau khi hoàn thành công tác khoan làm mềm đất, lực lượng cứu hộ sẽ tiến hành nhổ cọc bê tông.
Trong sáng nay, Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Xây dựng, Ban Quản lý Dự án Mỹ Thuận.
Cùng các chuyên gia, lực lượng công an, quân đội đã tăng cường hỗ trợ thêm cho công tác cứu hộ.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an cũng có mặt tại hiện trường.
Sau 2 tuần xét xử và nghị án, sáng nay ngày 4 tháng 1, Tòa án Nhân dân thành.
Hà Nội đã tuyên án bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm tổng giám đốc công ty aic và 35 bị cáo trong vụ án vi phạm quy định về đấu thầu.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đưa và nhận hối lộ xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, công ty AIC và các đơn vị có liên quan.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm tổng giám đốc công ty AIC 16 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Bốn năm tù về tội đưa hối lộ, tổng hợp hình phạt chung đối với bị cáo Nhàn là 30 năm tù.
Bị cáo Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc công ty AIC bị tòa tuyên phạt 13 năm tù về tội vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, 12 năm tù về tội đưa hối lộ, tổng hợp hình phạt chung đối với bị cáo Hà là 25 năm tù.
Bị cáo Trần Đình Thành, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai bị tuyên phạt 11 năm tù.
Bị cáo Đinh Quốc Thái, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai bị phạt 9 năm tù cùng về tội nhận hối lộ.
Bị cáo Phan Huy Anh Vũ, nguyên giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai.
Bị tuyên phạt 10 năm tù về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
9 năm tù về tội nhận hối lộ, tổng hợp hình phạt chung đối với bị cáo Vũ là 19 năm tù.
Bị cáo Bồ Ngọc Thu, nguyên giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Đồng Nai bị phạt 3 năm 6 tháng tù.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị cáo Trịnh Huy Cường, trưởng phòng quản lý xây dựng, Sở Xây dựng tỉnh Đồng Nai.
Nguyên Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm định và Tư vấn Xây dựng Đồng Nai bị phạt 30 tháng tù.
Nhưng cho hưởng án treo về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Các bị cáo còn lại bị tuyên phạt cùng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Với mức án từ 30 tháng đến 6 năm 6 tháng tù. Kính thưa quý.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận cho biết vừa bắt giữ đối tượng Sử Khắc Hoàng Lâm.
Sinh năm 1992, trú tại khu phố 6, phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Và đây là đối tượng đã thực hiện hàng chục vụ trộm cắp đồng hồ nước của người dân.
Trên địa bàn thành phố Phan Thiết trong thời gian vừa qua.
Qua xác minh bước đầu, đối tượng khai nhận do thiếu tiền tiêu xài nên đã tự chuẩn bị các dụng cụ phá khóa.
Đợi trời tối, đối tượng lân la đến các nhà dân cậy phá, lấy trộm đồng hồ nước rồi đem đi tiêu thụ.
Sau khi lấy được tài sản, đối tượng đem đồng hồ nước trộm được bán cho một chú vựa ve chai.
Tại khu phố 5 phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết.
Từ lời khai của đối tượng, lực lượng chức năng đã điều tra xác minh và phát hiện tại vựa ve chai.
Có 10 đồng hồ nước các loại được chủ vựa thu mua của đối tượng.
Toàn bộ số tăng vật này đã được tạm giữ để phục vụ công tác điều tra.
Lực lượng chức năng đề nghị người dân trên địa bàn ai từng bị mất đồng hồ nước.
Thì đến ngay cơ quan công an để trình báo, cung cấp thông tin và phối hợp điều tra làm rõ.
Đồng thời cũng khuyến cáo người dân nên đề cao cảnh giác và có trách nhiệm trong bảo vệ tài sản của chính mình.
Thời gian qua, Công an Tp Hcm đã liên tiếp bắt nhiều vụ lừa đảo trên không gian mạng.
Thông qua việc mua bán tài khoản ngân hàng.
Mới đây thì Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục triệt phá một nhóm đối tượng.
Chuyên dùng những tài khoản ngân hàng mà các đối tượng đã mua lại từ người dân.
Để nhận các khoản tiền lừa đảo.
Và việc mua bán tài khoản, giao quyền sử dụng tài khoản của cá nhân cho người khác sử dụng.
Có thể trực tiếp hoặc gián tiếp vi phạm pháp luật.
Do đó, người dân cần chủ động trong việc quản lý sử dụng tài khoản cá nhân của mình.
Theo cơ quan điều tra, cầm đầu đường dây lừa đảo này là đối tượng người nước ngoài.
Đối tượng này tuyển dụng nhân viên là những người trẻ sống trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Rồi thông qua những người này để thu mua các tài khoản ngân hàng của nhiều người khác.
Những tài khoản ngân hàng này sau khi bị các đối tượng lừa đảo mua lại.
Được chúng dùng để gây khó khăn cho cơ quan chức năng.
Trong việc truy tìm số tiền các đối tượng lừa đảo mà có.
Đối tượng đó đã yêu cầu tôi thu mua 25 cái tài khoản ngân hàng của người khác.
Với cách thức đưa tôi một sim và một điện thoại.
Để tôi đưa cho người khác đăng ký tài khoản ngân hàng.
Với mức phí là 4 triệu một tài khoản.
Sau khi người khác đăng ký tài khoản ngân hàng xong.
Sẽ đăng ký Internet Banking trong điện thoại đó.
Và người đó sẽ đưa lại cho tôi tất cả thông tin bao gồm.
Số điện thoại là tên đăng nhập, mật khẩu với lại mã.
với việc đưa cho người khác đăng ký tài khoản ngân hàng
Hiện nay người dân có thể dễ dàng mở nhiều tài khoản.
Ở các ngân hàng thương mại khác nhau.
Và người bán chưa lường trước được các nguy cơ.
Về vi phạm pháp luật trong việc mua bán.
Trao đổi tài khoản ngân hàng của mình.
Các đối tượng đã đánh vào tâm lý chủ quan này.
Để đưa ra mức giá hấp dẫn.
Nhiều người đã vô tình tiếp tay cho các đối tượng.
Mua bán tài khoản hoặc giao quyền sử dụng tài khoản của cá nhân mình.
Cho người khác không rõ nhân thân lai lịch để sử dụng.
Thì đây là hành vi cực kỳ nguy hiểm.
Tiếp tay cho các đối tượng.
Thực hiện một số các hành vi.
Như là rửa tiền, lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Sử dụng các phương tiện điện tử, công nghệ.
Để chiếm đoạt tài sản của người dân.
Ngoài ra, cái việc mà người dân mua bán tài khoản.
Giao quyền sử dụng tài khoản của bản thân mình.
Cho người khác vô tình trực tiếp hoặc gián tiếp.
Vi phạm pháp luật.
Do đó đề nghị người dân phải đề cao cảnh giác.
Chủ động trong việc quản lý sử dụng tài khoản của cá nhân mình.
Trong thời gian qua.
Hoạt động của các đối tượng sử dụng công nghệ cao.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản đang diễn biến phức tạp.
Ngày càng đa dạng về phương thức, thủ đoạn.
Có chiều hướng gia tăng.
Do đó, người dân cần thật sự tỉnh táo cảnh giác.
Trường hợp nghi ngờ về hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì kịp thời thông báo cơ quan công an.
Nơi gần nhất để tiếp nhận và hướng dẫn giải quyết.
Nhằm đánh giá lại các mặt công tác.
Những kết quả đạt được trong năm hai nghìn.
Và đề ra phương hướng.
hoạt động trong năm hai nghìn hai mươi ba
Sáng ngày 4 tháng 1.
Bệnh viện 30 tháng 4 Bộ Công an.
Đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác.
Và phát động phong trào.
Vì an ninh Tổ quốc năm hai nghìn.
Năm 2022 là một năm đầy khó khăn.
Thách thức đối với thế giới, Việt Nam.
Và Bệnh viện 30 tháng 4.
Do ảnh hưởng của dịch Covid 19.
Dù vậy, tập thể cán bộ y bác sĩ bệnh viện.
Đã phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Chăm sóc sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Trong năm, bệnh viện đã khám điều trị.
Cho hơn 150.000 lượt.
Bệnh, thực hiện hơn 5.200 ca phẫu thuật.
Và hàng vạn ca thủ thuật tiểu phẫu.
Bên cạnh đó, bệnh viện đã triển khai.
Nhiều kỹ thuật mới như nội soi.
Cắt bướu tuyến tiền liệt.
Bên cạnh đó, bệnh viện đã triển khai.
Nhiều kỹ thuật mới như nội soi.
Cắt bướu tuyến tiền liệt bằng laser.
Đặt máy tạo nhịp tim vĩnh viễn.
Theo đường dẫn truyền sinh lý.
Bó His, lọc máu liên tục ngoài cơ thể.
Qua đó cho thấy bệnh viện đã chủ động.
Trong việc làm chủ các kỹ thuật tiên tiến.
Nâng cao chuyên môn y đức.
Đem lại hiệu quả tiết kiệm chi phí.
Đảm bảo an toàn cho người bệnh.
Tại hội nghị, nhiều tập thể cá nhân đã được trao tặng.
Bằng khen, giấy khen của lãnh đạo Bộ Công an.
Vì các thành tích trong phong trào.
Vì an ninh Tổ quốc.
Điểm sáng rõ nhất của ngành du lịch nước ta.
trong năm hai nghìn hai mươi hai
Là sự tăng trưởng ngoạn mục.
Của du lịch nội địa với 100 triệu lượt.
Tuy nhiên thì Việt Nam chỉ đón được.
Khoảng 3,5 triệu lượt khách quốc tế.
Thấp hơn nhiều so với chỉ tiêu 5 triệu lượt.
Và đứng cuối bảng xếp hạng.
Chỉ số phục hồi du lịch châu Á.
Và để thu hút khách du lịch.
Đặc biệt là khách quốc tế.
trong năm hai nghìn hai mươi ba
Ngành du lịch Việt Nam nói chung.
Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Đã đang nỗ lực làm mới.
Tạo ra nhiều sản phẩm độc đáo.
Sau các sự kiện quốc tế lớn.
Được ngành du lịch tp hcm triển khai.
Là các đoàn tour được thiết kế mới.
Như thế này.
Đây là điểm đến du lịch cộng đồng thiêng liêng.
Với 16 dịch vụ phục vụ du khách.
Sản phẩm du lịch cộng đồng.
Đúng nghĩa đầu tiên của tp hcm.
Trong nỗ lực làm mới sản phẩm.
Đón khách du lịch trong mùa cao điểm.
cuối năm âm lịch hai nghìn hai mươi hai
đầu năm du lịch hai nghìn hai mươi ba
Chính quyền địa phương là xác định.
Đây là một cái điểm đến du lịch cộng đồng.
Rất là tốt.
Đây là một cái sản phẩm.
Phục vụ cho du khách.
Sau những cái ngày.
Làm việc vất vả.
Thì đến đây trải nghiệm.
Và nó có một cái không gian mở.
Ngành du lịch Việt Nam đặt mục tiêu.
Đón 110 triệu lượt khách du lịch.
Trong đó khoảng 102 triệu khách nội địa.
Và 8 triệu lượt khách quốc tế.
Tổng thu từ khách du lịch khoảng 650.000 tỷ đồng.
Thực tế các doanh nghiệp.
Lại kỳ vọng nhiều hơn thế.
bởi nếu trong năm hai nghìn hai mươi ba
Du lịch Việt Nam đón được từ 8 đến 10 triệu.
Lượt khách quốc tế.
Đến năm 2024 đạt 14 đến 15 triệu.
Thì mới mong tới năm 2025.
Có thể phục hồi như giai đoạn trước dịch.
Thì tôi cho rằng con số đó.
Vẫn là thấp thôi chứ không phải cao.
Tính ra mỗi địa phương số 64 tỉnh thành.
Thì mỗi địa phương khoảng.
Đâu đó khoảng 130.000 khách thôi.
Thái Lan họ đã làm chuyên du lịch cho.
Trước chúng ta và họ làm rất là chuyên nghiệp.
Singapore cũng vậy.
Thì họ cũng đã rất là chuyên nghiệp.
Họ định hình được những cái sản phẩm du lịch.
Chủ lực của họ.
Thì Việt Nam chúng ta cũng nên.
nên tìm được những sản phẩm du lịch của họ

Nhiều chuyên gia cho rằng.
Xu hướng của du khách đã thay đổi so với trước Covid 19.
Vì thế, để đạt mục tiêu.
Đón 110 triệu lượt khách năm hai nghìn hai mươi.
Công tác quảng bá tiếp thị.
Xây dựng sản phẩm du lịch.
Thông điệp hút khách cần phải thiết kế lại từ đầu.
Chỉ cần Việt Nam.
Hay chính phủ chúng ta.
Hô ra những cái thông tin, những cái thông cáo.
Là bây giờ các quốc gia nào.
Đã được miễn thị thực.
Các quốc gia nào.
Được phép nhập cảnh vào Việt Nam.
Hay là khi Việt Nam.
Đã tung ra được những cái chính sách hỗ trợ gì.
Khi nhập cảnh.
Đó là những cái vấn đề quan trọng và tiên quyết.
Chúng tôi chuẩn bị các cái gói sản phẩm.
Được làm mới.
Và được hoàn thiện lại.
Để phù hợp với thị hiếu.
Và nhu cầu của khách quốc tế.
Đến thời điểm hiện nay.
Chúng tôi tự tin là có khoảng 60 sản phẩm.
Liên quan tới các tour tuyến.
Các cái điểm đến, các cái giá trị.
Văn hóa lịch sử.
Cũng như tài nguyên thiên nhiên.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Để đạt mục tiêu.
Ngành du lịch sẽ tập trung vào nhiều nhiệm vụ trọng tâm.
Như công bố quy hoạch hệ thống du lịch Việt Nam.
thời kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
tầm nhìn đến năm hai nghìn bốn mươi năm
Sau khi được chính phủ phê duyệt.
Thực hiện chiến lược marketing du lịch Việt Nam.
Đến năm hai nghìn.
Đề án ứng dụng công nghệ của công nghiệp 4.
Để phát triển du lịch thông minh.
Thúc đẩy du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Phát triển du lịch cộng đồng.
Chiến dịch truyền thông.
Tại những thị trường trọng điểm và tiềm năng.
Đồng thời thông qua các kênh truyền thông uy tín.
Tạo thành chuỗi lễ hội.
Trong giai đoạn cuối năm và đầu năm hai nghìn hai mươi.
Góp phần hút khách quốc tế.
Đến tăng chi tiêu và thời gian lưu trú.
Chiều ngày 4 tháng 1.
Thương hiệu giải thưởng Cống Hiến.
Công bố những thay đổi lớn.
do mùa trâu giải năm hai nghìn hai mươi ba
Và lần đầu tiên thì giải thưởng mở rộng.
Đề cử sang lĩnh vực thể thao.
Đồng thời, tất cả hình ảnh liên quan.
Các hạng mục sẽ được phát hành.
Dưới dạng NFT để người hâm mộ.
Lưu trữ và trao đổi.
Từ năm
Giải thưởng cống hiến.
Sẽ có hai mảng, mảng thể thao và mảng âm nhạc.
Ba hạng mục trong lĩnh vực thể thao.
Bao gồm gương mặt thể thao trẻ.
Bao gồm chiến tích thể thao của năm.
Gương mặt thể thao trẻ của năm.
Và nhân vật thể thao của năm.
Lần đầu tiên ở cả hai lĩnh vực trao giải.
Ban tổ chức sẽ bắt đầu mở cổng bình chọn dành cho khán giả.
Thay vì chỉ từ báo giới và chuyên gia.
Cổng bình chọn BeVote.
Sẽ tiếp nhận thông tin khán giả tham gia.
Để đảm bảo tính minh bạch và công bằng.
Đồng thời, giải cống hiến năm 2023.
Sẽ phát hành các tài sản số.
Là NFT video, hình ảnh những nhân vật.
Tác phẩm trong đề cử để khán giả.
Có thể lưu trữ và trao đổi trên không gian blockchain.
Với cái công nghệ blockchain.
Đã và đang.
Và sẽ tạo ra.
Một cái sự thay đổi rất lớn.
Trong tất cả các hoạt động.
Của chúng ta.
Trong hoạt động về xã hội rồi.
Hoạt động về kinh tế.
Và với việc.
Làm đơn vị gọi là tiên phong.
Trong việc áp dụng công nghệ blockchain.
Giải thưởng Việt Nam thì chúng tôi cũng hy vọng.
Rằng là mọi người sẽ biết hơn.
Biết đến hơn thế nào là chuyển đổi số.
Thế nào là.
Vòng đề cử giải cống hiến.
Sẽ diễn ra từ nay đến hết ngày 6 tháng 2.
Top 5 đề cử sau khi qua vòng 1.
Sẽ tiếp tục được mở từ ngày 16 tháng 2.
Đến buổi tối trao giải.
Dự kiến tổ chức tháng 3 năm 2023.
Cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an tỉnh Bắc Giang.
Đã khởi tố và bắt giam 5 đối tượng.
Ở trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Tại thị trấn Vôi, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Về tội nhận hối lộ.
Các quy định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bắc Giang.
Năm đối tượng gồm Thân Văn Hòa, Trần Văn Quyền.
Trần Văn Nam, Nguyễn Ngọc Tuyến.
Đều là phó giám đốc trung tâm đăng kiểm.
Xe cơ giới 9806D.
Và Trương Ngọc Tân là nhân viên đăng kiểm.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Hành vi nhận hối lộ trong quá trình đăng kiểm.
Từ tháng 3 năm 2021 đến nay.
Với mức thu.
Từ 100.000 đồng đến 500.000 đồng.
Mỗi xe tổng số tiền.
Lên đến hàng tỷ đồng để bỏ qua.
Một số lỗi các xe ô tô đến kiểm định.
Và cấp giấy đăng kiểm.
Khám xét thu giữ hơn 500 triệu đồng cùng nhiều đồ vật.
Tài liệu liên quan, hai đối tượng liên quan.
Trong vụ án đã nộp.
Tỷ 450 triệu đồng để khắc phục hậu quả.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tỉnh Bắc Giang đang tiếp tục.
Điều tra mở rộng vụ án.
Trần Vũ Đạt quê ở tỉnh Sóc Trăng.
Một đối tượng trong nhóm gồm ba thanh niên.
Tham gia truy sát hai thanh niên vào dạng sáng.
Ngày 3 tháng 1 đã bị công an.
Tỉnh Bình Dương bắt giữ.
Trong sáng ngày 4 tháng 1.
Lực lượng công an đã đưa Đạt đến xác định.
Lại hiện trường vụ việc.
Hiện cơ quan điều tra vẫn đang lấy lời khai của Đạt.
Hai thanh niên còn lại vẫn đang được cơ quan công an.
Truy tìm. Theo hình ảnh camera ghi lại.
Khoảng 1 giờ 11 phút.
Anh Nguyễn Hoàng Long.
Trú tại thành phố Thuận An của tỉnh Bình Dương.
Điều khiển xe máy chở theo một người bạn.
Lưu thông trên đường Nguyễn Văn Tiết.
Phường Phú Cường, thành phố Thủ Dầu Một.
Thì bất ngờ lao vào vệ đường.
Và đâm vào gốc cây bên đường.
Người bạn bị thương, còn anh Long.
Ngã xuống đường vỉa hè và tử vong.
Ngay lúc đó thì có hai chiếc xe máy chạy đến.
Một nhóm thanh niên khoảng ba người.
Lao xuống dùng hung khí tấn công người bạn của anh Long.
Hiện tại bạn của anh Long bị thương nặng.
Vẫn đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Với hành vi cướp ngân hàng.
Đối tượng Từ Thanh Tùng, 30 tuổi.
Trú tại thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Vĩnh Cửu của tỉnh Đồng Nai.
Khởi tố và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Vào chiều ngày 28 tháng 12.
Hai đối tượng Tùng mặc đồ đen, đội mũ.
Và đeo khẩu trang vào phòng giao dịch ngân hàng.
Agribank tại ấp 2.
Xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Dùng súng khống chế một người dân.
Đến đây gửi tiền và cướp số tiền.
Hơn 20 triệu đồng sau đó tẩu thoát.
Tuy nhiên sau hơn 4 giờ gây án.
Tùng đã bị lực lượng công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Tùng khai nhận.
Do thua cá độ bóng đá.
Dẫn đến nợ nần nên đã nảy sinh ý định.
Đột nhập vào ngân hàng để cướp tiền.
Qua giám định khẩu súng Tùng sử dụng để đi gây án.
Là loại súng nhựa.
Tại tỉnh Tây Ninh, công an huyện Tân Châu.
Chủ trì phối hợp với.
Công an huyện Tân Biên, phòng kỹ thuật nghiệp vụ công an.
Và đồn biên phòng Trang Riệp.
Vừa triệt phá đường dây tàng trữ buôn bán.
Vận chuyển pháo nổ trái phép.
Vật chứng thu giữ là 430 kg pháo các loại.
Cụ thể ngày 4 tháng 1.
Tại ấp Tân Khai, xã Tân Lập, huyện Tân Biên.
Lực lượng chức năng đã chốt chặn bắt quả tang.
Đối tượng Lê Nam Thiên, 26 tuổi.
Trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Điều khiển xe ô tô biển kiểm soát.
Chở theo đối tượng Phạm Văn Nghĩa, 29 tuổi.
Trú tại huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Trên xe đang vận chuyển 250 hộp pháo các loại.
Có khối lượng là 412 kg.
Mở rộng điều tra, công an huyện Tân Châu.
Bắt khẩn cấp thêm hai vợ chồng.
Lê Thị Bích Vân và Nguyễn Văn Ly.
trú tại huyện Tân Châu.
Thu giữ thêm 21,5 kg pháo nổ.
Tại cơ quan công an, Vân khai nhận.
Toàn bộ số pháo trên Vân mua.
Của một người đàn ông Campuchia không rõ nhân thân.
Với giá là 80 triệu đồng.
Sau đó về bán lại cho một người đàn ông.
Ở thành phố Hồ Chí Minh với số tiền là 86 triệu đồng.
Là đối tượng được người đàn ông mua pháo.
Ở thành phố Hồ Chí Minh thuê lên Tây Ninh.
Để vận chuyển số pháo trên.
Trên đường vận chuyển thì bị công an bắt giữ.
Được biết, đây là chuyến mua pháo lần thứ hai.
Mà Vân đã thực hiện.
Thưa quý vị, gần Tết Nguyên đán.
Tình hình mua bán vận chuyển trái phép pháo nổ.
Lại diễn ra nhộn nhịp.
Tuy nhiên, để có sẵn hàng tung ra.
Thì bất cứ thời điểm nào thuận tiện trong năm.
Là các đối tượng đầu nậu đã âm thầm gom.
Và vận chuyển hàng tấn pháo nổ.
Từ bên kia biên giới rồi vận chuyển về Việt Nam.
Tập kết để tiêu thụ.
Vâng, là địa phương có địa hình rộng lớn.
Giáp biên với Lào.
Nắm bắt tình hình tội phạm của tội phạm liên quan đến pháo nổ.
Công an tỉnh Nghệ An đã tập trung đấu tranh.
Ngăn chặn từ sớm.
Móc nối, cấu kết với một đối tượng người Việt Nam ở Lào.
Đối tượng Mai Thị Lý đã thu mua gần 1 tấn pháo nổ.
Tuy nhiên, sau khi vận chuyển số pháo này qua cửa khẩu phía Nam.
vừa tập kết tại huyện Diễn Châu.
Lý đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
cùng với tang vật trong đêm ngày 22 tháng 8.
Trước đây tôi làm ăn ở bên Lào.
Tôi cũng có quen một anh Hoàng người ở Quảng Trị.
Thì anh Hoàng có gợi ý là.
Anh Hoàng muốn đưa một ít pháo từ Lào về Nghệ An.
Để gửi tôi.
Hỏi tôi có cái kho nào.
Không thì cho Hoàng bỏ.
Bỏ với thì Hoàng muốn trả tiền công.
Thì tôi cũng vừa chỗ quen biết.
Vừa chỗ cũng tiền nong.
Thì tôi cũng ok.
Thì tôi cũng bảo.
Ừ thì em cứ mang về đây.
Chị cho mượn cây kho của nhà thằng em trai.
Nó bỏ hoang 4 năm rồi.
Những chuyến hàng từ vài tạ đến hàng tấn pháo.
Để vận chuyển chót lọt qua biên giới.
Các đối tượng đã tìm mọi mánh khóe.
Và thủ đoạn tinh vi để qua mắt lực lượng chức năng.
Tuy nhiên, phương thức vận chuyển chính.
Vẫn là lợi dụng vận chuyển hàng.
Trên những chuyến xe liên vận.
Để lén lút đưa hàng qua biên giới.
Vì vậy, để kịp thời giả soát.
Phát hiện các đối tượng nghi vấn.
Lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Đã phối hợp chặt chẽ với nhiều lực lượng khác.
Như kinh tế, giao thông, hình sự.
Do cái điều kiện giao thông thuận lợi.
Cũng như là xuất phát từ tình hình của địa bàn.
Thì các đối tượng.
Cũng là sử dụng.
Nhiều cái thủ đoạn.
Và đi qua địa bàn của tỉnh Nghệ An.
Để làm cái địa bàn trung chuyển.
Qua nguồn cung cấp của người dân.
Cũng như là các lực lượng công tác.
Với cơ quan công an.
Thì chúng tôi cũng đã.
Đấu tranh và triệt phá.
Nắm tình hình và bắt giữ nhiều đối tượng.
Với cái số lượng cũng tương đối là lớn.
Khi đã có nguồn hàng dồi dào.
Để giao dịch trong dịp Tết.
Các đối tượng tiếp tục chia nhỏ, lén lút.
Tập kết tại nhiều địa điểm khác nhau.
Chủ yếu ở các huyện, thành thị.
Dọc quốc lộ 1A của tỉnh Nghệ An.
Trước thủ đoạn này, công an tỉnh Nghệ An.
Đã chỉ đạo lập án đấu tranh.
Để làm rõ từ đối tượng mua.
Đến đối tượng cung cấp.
Thực tế thì nhiều cái chuyên án vụ án.
Thì đã làm rõ được.
Cả một cái đường dây.
Thu giữ gần 1 tấn pháo.
Và có những cái đối tượng là.
Chúng tôi khám xét ở các địa bàn.
Các tỉnh khác và thu giữ được.
Rất nhiều pháo.
Khi mà bắt giữ các đối tượng.
Tại địa bàn tỉnh Nghệ An.
Và đối với những đối tượng này thì chúng tôi kiên quyết.
Áp dụng các biện pháp ngăn chặn.
Nghiêm khắc tạm giam.
Để mà răn đe.
Các đối tượng khác.
Và không để cho các đối tượng có cái điều kiện.
Khả năng hoạt động phạm tội.
Với các giải pháp đồng bộ, quyết liệt.
Trong thời gian từ tháng 3.
Năm 2022 đến nay.
Công an tỉnh Nghệ An đã bắt giữ.
Vụ, 170 đối tượng.
Thu giữ 5,1 tấn pháo.
Vâng, hơn 5 tấn pháo.
Mà lực lượng chức năng của tỉnh Nghệ An.
Thu giữ trong thời gian vừa qua cho thấy.
Quy mô và tính chất của tội phạm này ngày.
Càng manh động liều lĩnh.
Các đối tượng đã lôi kéo rụ rỗ nhiều thành phần.
Và lứa tuổi trong xã hội tham gia.
Từ đó thì hình thành nên những đường dây mua bán.
Vận chuyển và thậm chí là cả chế tạo pháo.
Khiến cho tình hình liên quan đến pháo nổ.
Luôn nhức nhối, gây ra không ít hệ lụy.
Cho gia đình và xã hội.
Vì vậy, bên cạnh việc đấu tranh mạnh.
Với loại tội phạm này, Công an tỉnh Nghệ An.
Cũng tăng cường công tác vận động tuyên truyền.
Và cương quyết xử lý nghiêm.
Các hành vi buôn bán, tàng trữ, vận chuyển.
Pháo nổ trái phép.
Mặc dù bị ngăn chặn.
Xử lý ráo riết.
Song vì lợi nhuận nên các đối tượng tội phạm.
vẫn tìm mọi cách để buôn bán.
vận chuyển pháo nổ. Đặc biệt.
Khi trong nội địa nhu cầu tiêu thụ pháo nổ.
Vẫn còn thì lượng cung ắt không giảm.
Thành phố đã có kế hoạch từ rất sớm để tăng cường công tác tuyên truyền đến tận người dân vừa ký cam.
Cũng như là không tham gia mua bán, tàng trữ và đốt pháo nổ.
Trong dịp Tết để gây mất cái an ninh.
Trật tự trên địa bàn.
Và qua triển khai kế hoạch này thì.
Chúng ta cũng đã bắt giữ.
Riêng công an thành phố cũng đã bắt giữ.
Hơn 10 vụ, trong đó có những cái vụ.
Có cái tăng số.
Và những đối tượng.
Vừa tham gia buôn bán.
Nhưng mà cũng có những đối tượng.
Quấn các loài pháo nổ.

Ngày 30 tháng 12, Tòa án Nhân dân.
Thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An.
Đã tiến hành xét xử lưu động vụ án tàng trữ.
và buôn bán hàng cấm là pháo nổ.
Trái phép đối với Nguyễn Văn Tiến.
Hồ Mạnh Hùng và Phan Thị Thu Hằng.
Với mức phạt cao nhất.
Tám năm 9 tháng tù giam.
Khi vận chuyển tàng trữ gần 2,5 tạ pháo.
Đây sẽ là những bản án nghiêm khắc.
Mang tính săn đe đối với.
Nhiều đối tượng đang có ý định phạm tội.
Để nâng cao hơn nhận thức.
Cho người dân về tác hại của pháo nổ.
Thời gian qua, những tờ rơi.
Pano tuyên truyền như thế này.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội đã phối hợp.
Với các cơ quan, ban ngành đoàn thể.
Cũng như công an các địa phương.
Xây dựng nội dung tuyên truyền.
Đến đông đảo các tầng lớp nhân dân.
Các lực lượng đã.
Triển khai công tác tuyên truyền.
Bằng nhiều hình thức.
Như là tuyên truyền.
Trên hệ thống loa truyền thanh.
Của khối xóm dân cư.
Tuyên truyền ở các địa bàn trường học.
Các khu chung cư, khu đô thị.
Đặc biệt là tuyên truyền.
Trên các hệ thống trang mạng xã hội.
Trong đó thì.
Các cái bảng led.
Ở các trung tâm một cửa.
Của Ủy ban nhân dân các cấp.
Và công an các cấp.
Được chạy các nội dung liên quan đến tuyên truyền.
Các hành vi vi phạm.
Về pháo và vũ khí vật liệu nổ.
Và công cụ hỗ trợ.
Hiện công tác tuyên truyền, vận động.
Để ngăn chặn tiếng pháo nổ trong dịp Tết.
Đang được các địa phương.
Ráo riết thực hiện.
Nhiều địa phương cũng gắn trách nhiệm cho chính quyền cơ sở.
Bằng cách cắt hoặc hạ thi đua các phong trào.
Nếu để xảy ra có tiếng pháo nổ trên địa bàn.
Chỉ khi nhận thức của người dân.
Được nâng cao.
Thì tội phạm vi phạm.

cảm ơn các bạn đã theo dõi